Đây là những hình ảnh người dân tự ý thu tiền ô tô vào thôn tại Hải Dương.
Nhiều tài xế khi đi qua huyện Nam Sách phản ánh rằng nếu muốn đi qua đây họ phải nộp 10.000 đồng mỗi lượt, nếu không sẽ bị người dân làm khó.
Theo thông tin được cung cấp thêm, để lý giải cho tình trạng nêu trên, người dân tại đây cho rằng việc thu tiền là để sửa chữa đường trong thôn.
Đề nghị các cơ quan chức năng xác minh và có biện pháp xử lý để chấm dứt tình trạng thu phí trái quy định nếu phản ánh trên là đúng.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.